Làm việc với một số doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào lĩnh vực nông lâm nghiệp tại Campuchia từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 10.
Đoàn Đại sứ quán Việt Nam do Đại sứ Vũ Quang Minh dẫn đầu đã đến thăm và tặng quà cho người lao động tại khu liên hợp nông nghiệp Snuol.
Thuộc công ty cổ phần sản xuất chế biến và phân phối nông nghiệp Thadi, tỉnh Kratie, Vương quốc Campuchia.
Đại sứ Vũ Quang Minh biểu dương bà con đã chấp hành nghiêm túc chủ trương di rời của các gia đình sinh sống trên mặt nước biển hồ.
Lên đất liền của chính phủ Campuchia, cũng như đã mạnh dạn chuyển đổi nghề nghiệp qua đăng ký và làm việc.
Tại các doanh nghiệp trồng cao su và cây ăn trái của Việt Nam đầu tư trên địa bàn.
Vợ chồng tôi làm công nhân, trồng và đóng gói chuối tại đây đã hơn 3 tháng.
Công ty đã tạo điều kiện về nơi ở, có điện nước sinh hoạt, trong tương lai có thêm trường học để cho con cháu được học hành.
Và có nơi trị bệnh, tiền lương hợp lý, ổn định cuộc sống gia đình.
Nữ công nhân gốc Việt Nguyễn Thị Mai, 34 tuổi.
Cùng chồng con đã quyết định rời Biển Hồ lên xây dựng cuộc sống mới tại đây.
Công ty sắp xếp cho vợ chồng chị làm công nhân chăm sóc và thu hoạch chuối. Cái sở mình làm thì cũng cuộc họp hai nữa thì cũng khỏe khoắn, nó không có được cực giống như Biển Hồ mình. Cũng rất là cảm ơn trong cái.